vì thế để chuẩn bị cho trẻ đến trường an toàn phụ huynh nên tập cho trẻ thói quen này ở nhà

Cho trẻ từ 2 tuổi trở lên trong phòng kín thì nên đeo khẩu trang. Vì thế, để chuẩn bị cho trẻ đến trường an toàn, phụ huynh nên tập cho trẻ thói quen này ở nhà. Nên sử dụng khẩu trang có độ dày nhất định để vừa giúp trẻ dễ thở, vừa có khả năng bảo vệ tốt. Cùng với đó, việc rửa tay sạch sẽ trước hoặc sau khi ăn hoặc chạm vào thức ăn.
Sau khi đi chơi ở bên ngoài, sau khi hắt hơi hoặc ho, sau khi đi vệ sinh bằng xà phòng là điều quan trọng.
Do đó, bố mẹ nên trang bị những lọ nước rửa tay khô để trong ba lô cho trẻ.
Cùng với đó, cha mẹ nên dặn dò trẻ hạn chế tập trung ở những nơi đông người như sân trường.
Hướng dẫn trẻ con bỏ rác đúng nơi quy định.
Nên chuẩn bị cho trẻ bình đựng nước, khăn mặt, khăn tay riêng để sử dụng nếu lớp học không có vật dụng riêng cho từng trẻ.
Cần dạy trẻ không chia sẻ đồ dùng và ăn uống cùng bạn bè.
Bởi virus và vi khuẩn có thể dễ dàng lây truyền qua đường nước bọt.
Trước khi đi học, gia đình cần kiểm tra thân nhiệt của con.
Nếu con trẻ có biểu hiện của ốm, sốt, ho, khó thở thì phải nghỉ ở nhà.
Thông tin cho nhà trường được biết và liên hệ với các cơ sở y tế.
Nếu bạn cùng lớp hoặc giáo viên của trẻ có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Phụ huynh hãy theo dõi các triệu chứng của con và thực hiện theo các khuyến cáo tự cách ly của y tế địa phương.
Nếu nghi ngờ trẻ bị nhiễm covid mười 19 thì nên xét nghiệm nhanh cho trẻ.
Nếu trẻ dương tính, cần cách ly trẻ đó với những người chưa tiêm vaccine trong gia đình.
Một điều quan trọng không kém là người lớn trong gia đình cần tuân thủ 5K.
Tiêm vaccine đầy đủ để giảm thiểu sự lây lan dịch cho trẻ và phụ huynh cũng cần tuân theo biện pháp phòng chống dịch của nhà trường.
Không chỉ dạy trẻ những kiến thức, kỹ năng và thói quen lành mạnh.
Gia đình cần đảm bảo dinh dưỡng cho trẻ thật tốt.
Bởi một hệ miễn dịch khỏe mạnh giúp con phát triển tốt nhất.
Chống lại cảm lạnh, cảm cúm và các bệnh lây nhiễm qua đường hô hấp, đặc biệt là COVID-19.
Trẻ nên ăn nhiều thực phẩm lành mạnh, bổ dưỡng như trái cây, rau củ quả, thịt, cá, trứng, sữa.
Đủ bốn nhóm bột đường, chất đạm, chất béo và vitamin.
Không nên cho trẻ dùng nhiều các loại thực phẩm như nước ngọt, nước có ga, bánh kẹo ngọt, thức ăn nhanh.
Trẻ cần uống đủ nước, từ 1,5 đến 2 lít nước mỗi ngày.
Đồng thời, trẻ cần ngủ đủ giấc, ngủ trước 10 giờ tối.
Phụ huynh nên dạy trẻ thói quen tập thể dục thường xuyên như chạy bộ, đạp xe, nhảy cao, đá.
Bóng, hạn chế cho trẻ xem TV, điện thoại hay ngồi nhiều máy tính.
Bố mẹ cần cho trẻ xúc miệng, xúc họng bằng nước muối thường xuyên và hạn chế tiếp xúc với các động vật hoang dã.
Trước khi trở lại trường học, cha mẹ nên đưa trẻ đến khám tổng quát để nắm bắt được tình hình phát triển thể chất của trẻ.
Như cân nặng, chiều cao, tiêu hóa, hô hấp, thị lực, trí não.
Bên cạnh đó, khi khám tổng quát, cha mẹ sẽ được bác sĩ tư vấn về cách chăm sóc cho bé.
Tạo dựng một chế độ dinh dưỡng hợp lý để trẻ luôn khỏe mạnh.
Covid-19 đã tác động không nhỏ tới nền giáo dục của Việt Nam và tất cả các quốc gia trên thế giới.
Vì vậy, bố mẹ hãy luôn quan tâm đến con trẻ nhiều hơn để có những phương pháp hỗ trợ cho trẻ kịp thời và đúng cách nhất.
Luôn khuyến khích con học tập, trở thành bạn thân thiết của con để chia sẻ những vướng mắc, khó khăn trong học tập.
Bởi học tập là một quá trình dài, bố mẹ không nên quá áp đặt hay trách mắng trẻ.
Hãy học cùng con, chơi cùng con và giúp con quay lại trường lớp sau dịch bệnh một cách thoải mái, an toàn và khỏe mạnh nhất. Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đồng ý với đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo về việc cho học sinh cấp tiểu học và lớp 6 đến trường từ ngày 6 tháng 4, riêng học sinh mầm non chưa được đi học. Cụ thể, ngày 4 tháng 4, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Hà Nội Chử Xuân Dũng đã ký văn bản về việc cho học sinh khối tiểu học và lớp 6 trên địa bàn 30 quận, huyện, thị xã của thành phố.
Đi học trở lại. Quyết định được đưa ra nhanh chóng, ngay sau khi Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội gửi tờ trình vào sáng cùng ngày. Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố đang có những chuyển biến tích cực. Số ca F0 trong cán bộ giáo viên, nhân viên và học sinh giảm mạnh trong thời gian gần đây. Sau khi lấy ý kiến phụ huynh học sinh, kết quả đã có hơn 75% thống.
Để học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 đi học trực tiếp tại trường. Sở này đề xuất phương án cho học sinh các khối lớp 1, 2, 3, 4, 5, 6 thuộc 30 quận, huyện, thị xã trở lại trường học tập trực tiếp bắt đầu từ ngày 6 tháng 4. Sở đồng thời yêu cầu trường học phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch, chuẩn bị tốt điều kiện về cơ sở vật chất, xây dựng.
Kế hoạch diễn tập xử lý khi có tình huống cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh là F0. Trên cơ sở đồng tự nguyện.
Đồng thuận của cha mẹ học sinh, Sở Giáo dục và Đào tạo đề nghị các trường tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh khối lớp 1 đến lớp 6 theo kế hoạch của trường và tổ chức hoạt động bán trú, dạy học 2 buổi một ngày. Trong quá trình tổ chức dạy học trực tiếp, nếu xảy ra các trường hợp liên quan đến vấn đề dịch tễ và không đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch cấp quận, huyện, thị xã có trách nhiệm xem xét cho dừng việc học tập trực tiếp để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho học sinh.
Đồng thời, các kịch bản xử lý tình huống nếu xảy ra F0, F1 tại các lớp học, trường học cần được xây dựng.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, tính đến sáng ngày 4 tháng 4.
Cả nước có 62 trên 63 địa phương đã dạy học trực tiếp ở hầu hết các cơ sở giáo dục.
Chỉ còn duy nhất Hà Nội chưa cho trẻ mầm non và tiểu học đến trường.
Cụ thể, ở bậc mầm non, ngoài Hà Nội, 62 địa phương khác đã dạy học trực tiếp.
Ở bậc tiểu học, có 61 trên 63 tỉnh thành phố đã tổ chức dạy học và học trực tiếp.
Chỉ còn hai địa phương là Hà Nội và Vĩnh Phúc học sinh còn phải học trực tuyến ở nhà.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Hai trên 63 địa phương đã cho tất cả học sinh đến trường.
Riêng Hà Nội vẫn chưa có quyết định cho trẻ mầm non đi học trở lại.
Thông tin về lộ trình mở cửa trường học sau khi tình hình dịch covid mười chín dần ổn định.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Hoàng Minh Sơn cho biết.
Bộ đã có văn bản gửi các địa phương hướng dẫn việc đưa học sinh trở lại trường học.
Với chuyển biến tích cực trong tình hình dịch trong thời gian gần đây.
Ông Sơn thông tin, đến nay đã có 92,17% học sinh các cấp trên cả nước đi học trực tiếp.
Ông Sơn cũng cho biết.
Tháng 4, Hà Nội cũng công bố việc cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 trở lại trường.
Như vậy, tỷ lệ học sinh được đi học trực tiếp là 97.
Với học sinh cấp mầm non, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
62 trên 63 địa phương đã cho trẻ trở lại trường.
Riêng Hà Nội vẫn chưa quyết định để trẻ mầm non đi học.
Nhận thấy cho học sinh trở lại trường là rất cần thiết.
Ông Sơn đánh giá các địa phương rất quyết tâm trong việc này.
Song tình hình dịch bệnh ở mỗi nơi mỗi khác nhau.
Nên quyết định mở cửa trường học sẽ phụ thuộc vào chỉ đạo của từng địa phương.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục nhấn mạnh.
Đến nay, tất cả các địa phương đã cho học sinh tiểu học đi học trực tiếp.
Riêng trẻ mầm non ở Hà Nội chưa được đi học.
Và lãnh đạo Hà Nội phải quyết định việc này.
Cũng trong chiều ngày 4 tháng 4.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Hà Nội Chử Xuân Dũng đã ký văn bản về việc.
Cho học sinh khối tiểu học và lớp 6 trên địa bàn 30 quận.
Huyện, thị xã của Hà Nội được đi học trở lại từ ngày 6 tháng bốn.
Trên cơ sở đồng tự nguyện, đồng thuận của cha mẹ học sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo đề nghị các trường tổ chức dạy học trực tiếp.
Cho học sinh khối lớp 1 đến lớp 6 theo kế hoạch của trường.
Và tổ chức hoạt động bán chú, dạy học hai buổi một ngày.